Tại thành phố biển Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã diễn ra lễ hội Carnival đường phố sôi động do Ủy ban Nhân dân thành phố phối hợp với tập đoàn Sun Group tổ chức.
Chương trình biểu diễn và diễu hành Carnival đường phố diễn ra trong hai khung giờ từ 9 giờ 30 đến 11 giờ 30 và 16 giờ đến 18 giờ ngày 13 tháng 4.
Để bảo đảm trật tự cho sự kiện, thành phố Sầm Sơn đã tổ chức cấm phương tiện trên 15 tuyến phố.
Trong lần đầu tiên Carnival đường phố đến với Sầm Sơn này, du khách và nhân dân địa phương đã được chứng kiến dàn xe hoa lộng lẫy, đoàn vũ công châu Âu chuyên nghiệp.
Cùng với những vũ điệu đầy cuốn hút và hấp dẫn như múa Carnival châu Mỹ, múa lửa, múa trống khuấy động không gian.
Các tiết mục đã kéo bước chân của người dân cùng du khách xuống phố, hòa vào không khí sôi động của Carnival, bữa tiệc âm nhạc.
Những vũ điệu say mê cùng những tiết mục nghệ thuật độc đáo của Carnival đường phố.
Là sự kiện mở màn đầy ấn tượng cho một mùa du lịch Sầm Sơn đầy sôi động và lý thú.